Và ngay sau khi mà thông tin này được đăng tải trên các phương tiện truyền thông thì đã nhận được rất nhiều ý kiến phản ứng của dư luận và cộng đồng mạng.
Trào lưu xây cổng treo tiền tỷ vốn trở thành mốt trọng hình thức tại một số địa phương.
Và trong năm 2021, thành phố Kon Tum đã không ngại chi 21 tỷ đồng để xây 13 cổng chào với mục đích tạo điểm nhấn du lịch cho thành phố về đêm.
Cư dân mạng cho rằng thế mạnh của Kon Tum vốn là văn hóa bản địa đặc sắc, nơi lưu giữ những mái nhà rông.
Những câu chuyện bên bếp lửa, thực hành cồng chiêng, những con sông hiếm hoi chảy ngược từ đông sang tây.
Chứ không phải xây cổng chào là có thể tạo ấn tượng, không phải thế mạnh cạnh tranh du lịch.
Nhất là khi tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, gây nhiều khó khăn trong phát triển kinh tế.
Tôi đã từng đi du lịch ở Kon Tum.
Cái hay là nét văn hóa tại nhiều buôn làng, chứ việc xây cổng chào thực sự lãng phí, tốn kém.
Tôi thấy thành phố Kon Tum cũng hút hồn du khách bởi dòng Đắk La thơ mộng, hùng vĩ chạy.
Bên dòng Đắc Bla ấy là bao cộng đồng dân cư với bao nét văn hóa đặc sắc truyền đời.
Thôi thúc du khách trong và ngoài nước trầm trồ khám phá. 21.
Tỷ đồng để phát triển địa phương trong thời điểm thích ứng linh hoạt với dịch bệnh là cần thiết.
Song nếu chỉ đầu tư cho cổng chào là chưa hợp lý trong thời điểm này.
Khi mà toàn tỉnh Kon Tum còn hơn 14.000 hộ nghèo và cận nghèo.
Chiếm tỷ lệ hơn 10,29% dân số toàn tỉnh, chủ yếu là người dân tộc thiểu số.
Cổng chào không có ý nghĩa nhiều lắm. Nguồn lực này đầu tư vào lĩnh vực khác thì tốt hơn.
Có cần thiết phải làm cổng chào không? Chỉ cần dựng bảng thông báo bên đường là được rồi, lãng phí quá.
Điều đáng nói, 5 cổng chào xây dựng trên tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua thành phố Kon Tum.
Chưa được chấp thuận hồ sơ thiết kế nhưng vẫn xây dựng.
Từ tháng 5 năm 2021, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã có văn bản phúc đáp.
Cho rằng việc lắp đặt cổng trào ngang đường nhưng không được duy tu bảo dưỡng.
Đảm bảo bền vững công trình và các cấu kiện gắn trên cổng sẽ tiềm ẩn nguy cơ gãy đổ.
Bên cạnh đó, làm giảm sự chú ý của người điều khiển phương tiện, gây mất an toàn giao thông.
Chi cục Quản lý Đường bộ 3 đang hoàn thiện các thủ tục yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Kon Tum.
Tháo dỡ 5 công trình cổng chào xây dựng vi phạm.
Vừa lãng phí vừa tiềm ẩn nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Có rất nhiều tỉnh thành chỉ làm cái biển to màu xanh bên vệ đường, ghi câu chào mừng là đủ.
Công trình vượt quốc lộ bị hư hỏng thì quá nguy hiểm, gây mất an toàn giao thông.
Và đã có vụ tai nạn đau xót xảy ra. Tôi nghĩ cần mạnh tay tháo dỡ.
Chưa duyệt hồ sơ đã xây dựng, lãng phí. Khi mưa to gió lớn, nhỡ nó sập xuống thì sao?
Làm ra tốn phí bảo dưỡng, tu sửa này kia.
Chúng ta đẩy mạnh phát triển du lịch là cần thiết, nhưng cần tính toán cho kỹ.
Giờ đây buộc tháo rỡ thật sự tốn kém, tạo hình ảnh không tốt trong dư luận xã hội.
Bạn nghĩ sao về 13 cổng chào tại thành phố Kon Tum?
Nhất là thời điểm dịch bệnh phức tạp, có lãng phí tốn kém hay không?
Quan điểm và ý kiến của bạn như thế nào? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của truyền hình Công an.